Tại thành phố Pleiku, UBND tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ phát động thi đua năm 2018.
Và trao tặng các hình thức khen thưởng cấp nhà nước cho 68 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất.
Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Gia Lai trong năm 2017.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Gia Lai cần tập trung khai thác tốt các tiềm năng.
Thế mạnh để phát triển nông nghiệp công nghệ cao gắn với xây dựng cánh đồng mẫu lớn đối với một số cây trồng chủ lực của tỉnh.
Đồng thời tăng cường công tác bảo vệ và phát triển rừng, đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Tham gia phát triển kinh tế, nhân rộng các điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua yêu nước.
Tại lễ phát động, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng các hình thức khen thưởng cấp nhà nước cho 68 tập thể, cá nhân trong tỉnh có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2012-2017.